Tại thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết hoạt động đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh khóa 14 năm 2016, triển khai chương trình công tác năm 2017.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu Quốc hội, đại biểu Mặt trận Tổ quốc các cấp đã phát biểu ý kiến, chia sẻ kinh nghiệm về hoạt động tại Quốc hội, góp ý về chương trình hoạt động năm 2000.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đại biểu Quốc hội thuộc tổ đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị 1, Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh, cử tri và nhân dân cả nước kỳ vọng nhiều, đòi hỏi phải nâng cao hơn chất lượng hoạt động về xây dựng luật, giám sát, giải quyết vấn đề liên quan đến quyền và nghĩa vụ của công dân.
Chính vì vậy, các đại biểu Quốc hội cần tiếp tục nghiên cứu, đổi mới và nâng cao hơn nữa chất lượng tham gia xây dựng các dự án luật, đặc biệt là các dự án luật liên quan đến hoàn thiện bộ máy nhà nước, phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, quyền con người.
Cùng với đó, cần tiếp tục đề xuất, kiến nghị những vấn đề liên quan đến cơ chế chính sách phù hợp với đặc điểm, điều kiện của Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước cũng đề nghị các đại biểu Quốc hội thành phố tiếp tục nâng cao chất lượng dân nguyện, nghiên cứu đổi mới, đa dạng hóa hình thức, phương pháp tiếp xúc cử tri, phải làm sao luôn bảo đảm lòng dân yên.
Phát biểu ý kiến kết luận tại hội nghị, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị đoàn đại biểu Quốc hội thành phố nỗ lực phấn đấu ngay từ đầu năm.
Đóng góp công sức trí tuệ để hoàn thành tốt các nhiệm vụ trong hoạt động giám sát, lựa chọn những vấn đề giám sát thiết thực và có các kiến nghị cụ thể trong quá trình giám sát.
Chú trọng tăng cường giám sát việc giải quyết khiếu nại, tố cáo của công dân, việc giải quyết kiến nghị của cử tri.